Tiếp tục với những tin tức về an ninh kinh tế.
Liên tiếp ba vụ vận chuyển sản phẩm động vật không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với công an thị xã Mỹ Hào.
Và đội quản lý thị trường số 4, Cục Quản lý thị trường phát hiện.
Tại tổ dân phố Lỗ Xã, phường Nhân Hòa, thị xã Mỹ Hào, lực lượng chức năng phát hiện.
Trịnh Duy Chức sinh năm 1984 ở phường Nhân Hòa, thị xã Mỹ Hào.
Điều khiển xe ô tô vận chuyển 300 kg thịt lợn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tiếp đó, tại xã Lạc Đạo và xã Chỉ Đạo, huyện Văn Lâm, lực lượng chức năng liên tiếp phát hiện.
Mười kg mỡ lợn đã bốc mùi hôi thối và 1.100 kg lòng lợn không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hiện cơ quan chức năng đã hoàn thiện hồ sơ, xử lý vi phạm và tiêu hủy toàn bộ số sản phẩm động vật nêu trên.